Hiện nay trước tình trạng khô hạn kéo dài, nhiều địa phương của tỉnh Quảng Trị đang đứng trước nguy cơ thiếu nước.
Nguồn nước ngầm tại huyện Gio Linh đang trở thành nguồn cung cấp quan trọng cho khu vực thành phố Đông Hà và các vùng phụ cận.
Vì vậy, công tác vận hành, bảo đảm nguồn điện để các trạm bơm hoạt động liên tục là yêu cầu cấp bách trong những ngày này.
Từ nhiều tuần nay, công nhân tại trạm bơm Tân Lương, thành phố Đông Hà và xí nghiệp cấp nước huyện Gio Linh phải ứng trực tại các giếng bơm 24 trên 24 giờ để bảo đảm việc vận hành trạm bơm thông suốt.
Mỗi ngày, trạm bơm tại huyện Gio Linh cung cấp từ 10.000 đến 15.000 mét khối nước cho thành phố Đông Hà và các địa phương lân cận, chiếm 30% lượng nước sinh hoạt của người dân thành phố.
Đặc biệt, khi nguồn nước tại các con sông dần cạn kiệt thì các trạm bơm tại đây phải hoạt động hết công suất.
từ nhiều tuần nay công nhân tại trạm bơm tân lương thành phố đông hà và xí nghiệp cấp nước huyện gio linh phải ứng trực tại các giếng bơm hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ để bảo đảm việc vận hành trạm bơm thông suốt
Để bảo đảm các trạm bơm hoạt động liên tục, điện lực huyện Gio Linh đã tiến hành sửa chữa, thay mới thiết bị đường dây dẫn đến các trạm.
Hiện nay, hệ thống dây dẫn với điện áp 22 kV đã được lắp đặt riêng cho xí nghiệp nước, bảo đảm cung cấp nguồn điện liên tục, an toàn.

điện áp hai mươi hai kv đã được lắp đặt riêng cho xí nghiệp nước bảo đảm cung cấp nguồn điện liên tục an toàn
Kỹ thuật điện thường xuyên kiểm tra, củng cố, bảo trì bảo dưỡng hệ thống lưới điện.
Tăng cường dự phòng các vật tư, vật liệu quan trọng để kịp thời xử lý khi hệ thống lưới điện có xảy ra sự cố.
Bảo đảm duy trì việc cấp điện cho người dân và ưu tiên nguồn điện cho các trạm cấp nước sinh hoạt.